Ngày 12 tháng 11, Sở Y tế Tp Hcm và Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam, Hội Thầy thuốc trẻ Tp Hcm quyết định kích hoạt lại mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Nhằm tăng cường tư vấn và hỗ trợ cho người bệnh covid mười chín f đang có xu hướng tăng lại trong thời gian gần đây.
Theo đó, khi cần tư vấn và hỗ trợ của thầy thuốc đồng hành, F hoặc người thân hãy gọi tổng đài 1022 bấm phím 4.
Trong lần kích hoạt này, để phát huy hơn nữa hiệu quả hoạt động của mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Sở Y tế yêu cầu giám đốc trung tâm y tế quận huyện và thành phố Thủ Đức, trung tâm cấp cứu 115 và các bệnh viện thu dung điều trị covid mười chín.
Phối hợp chặt chẽ với các tổ trưởng tổ điều phối của mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Trong cung cấp cập nhật danh sách F trên địa bàn, trong phối hợp hoạt động cấp cứu người bệnh khi nhận được thông tin từ các thầy thuốc tình nguyện.
Sở Y tế cũng đề nghị mạng lưới thầy thuốc đồng hành thông tin cho sở biết những cơ sở y tế chưa phối hợp tốt trong công tác tư vấn.
Tiếp nhận điều trị cho người bệnh để kịp thời chấn chỉnh.
Theo Sở Y tế tp hcm, mạng lưới thầy thuốc đồng hành là sáng kiến của Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam trong đợt bùng phát dịch COVID-19 vừa qua.
Đã huy động hơn 7 bác sĩ trên khắp cả nước tham gia tư vấn từ xa cho hàng nghìn trường hợp f gặp khó khăn.
Trong giai đoạn cao điểm của dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành tình nguyện đã tư vấn và sàng lọc những f có dấu hiệu nặng.
Và kịp thời hướng dẫn f tự chăm sóc và kết nối với các tổ phản ứng nhanh.
Các trạm cấp cứu vệ tinh để cấp cứu và điều trị.
Sở Y tế cũng nhận định hoạt động tư vấn của mạng lưới thầy thuốc đồng hành lại càng gần gũi với người dân.
Và càng phát huy hiệu quả khi được kết nối qua tổng đài 1022 của thành phố.
Trong sơ kết công tác phòng chống dịch covid mười chín vừa qua.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành đã được chọn là một trong 10 mô hình hoạt động sáng tạo và hiệu quả. Nếu dịch Covid-19 giảm xuống, màu xanh mở rộng hơn thì hoạt động được mở nhiều hơn.
Còn nếu vàng lên hoặc chuyển thành màu cam, màu đỏ thì hoạt động phải giảm đi.
Đó là khẳng định của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Sáng ngày 12 tháng 11, bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã trao đổi với báo chí.
Về việc số ca nhiễm COVID-19 những ngày gần đây gia tăng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Phan Văn Mãi cho biết.
Việc F gia tăng nằm trong dự kiến của thành phố.
Vì khi mở cửa, việc giao thương tiếp xúc đi lại nhiều hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh và các quận, huyện, phường xã luôn theo dõi sát.
Thấy chỗ nào bất thường thì có phương án xử lý.
Nhưng những ngày gần đây, huyện Hóc Môn và huyện Nhà Bè có số ca nhiễm tăng.
Thì thành phố tập trung đánh giá, phân tích và có các biện pháp truy vết nhanh.
Bao vây xử lý kịp thời.
Trước băn khoăn của doanh nghiệp liệu rằng thành phố có siết chặt khi dịch bệnh gia tăng?
Ông Phan Văn Mãi cho biết.
Tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ đã khẳng định rất rõ là phải thực hiện thích ứng an toàn.
Do vậy, độ mở của các hoạt động kinh tế, xã hội tùy thuộc vào tình trạng dịch bệnh.
Nếu dịch giảm xuống, màu xanh mở rộng hơn thì hoạt động được mở nhiều hơn.
Còn nếu vàng lên hoặc chuyển thành màu cam, màu đỏ thì hoạt động phải giảm đi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện nhiều địa bàn có nguy cơ dịch bệnh ở cấp độ 3, nguy cơ cao.
Có nơi ở cấp độ 2 nguy cơ trung bình, có nơi ở cấp độ 1 nguy cơ thấp.
Còn chung toàn thành phố đang ở cấp độ 2, số ca nhiễm hàng ngày đang tăng.
Nếu tới mức phải siết lại thì thành phố sẽ siết chặt.
Đồng thời cho biết việc đánh giá cấp độ dịch được thực hiện hàng tuần.
Người đứng đầu chính quyền thành phố Hồ Chí Minh nhìn nhận diễn biến dịch tại thành phố.
Và các địa phương vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nên cần phải cẩn trọng, chủ động phòng dịch, không được lơ là.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch củng cố hệ thống y tế nói chung.
Gồm y tế công cộng, y tế điều trị, y tế phục hồi.
Trong đó trạm y tế củng cố về cán bộ lãnh đạo, trưởng trạm, phó trạm.
Bổ sung cán bộ y tế, cơ chế chính sách cho hoạt động của trạm y tế.
Vừa qua, Sở Y tế thành phố đã có kế hoạch thành lập trạm y tế lưu động ở các phường.
Trong đó cán bộ y tế của các bệnh viện cấp thành phố.
Làm nòng cốt xuống hỗ trợ cán bộ cơ sở cùng tham gia để giải quyết các vấn đề trước mắt.
Sau này, thành phố sẽ xây dựng các cơ chế để đưa các bạn sinh viên ngành y tốt nghiệp.
Về làm việc tại trạm y tế một khoảng thời gian nhất định để bổ sung nguồn lực.
Theo Bộ Giáo dục Đào tạo, trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Một số địa phương phải cho học sinh tạm dừng đến trường để đảm bảo phòng chống dịch.
Việc triển khai dạy học trực tuyến, dạy học qua truyền hình là giải pháp cần thiết của các trường.
Nhằm giúp các em không quên kiến thức, duy trì nề nếp học tập.
Thực hiện phương châm tạm dừng đến trường không dừng học, đảm bảo hiệu quả công bằng.
Trong việc tiếp cận các điều kiện giáo dục, học tập giữa học sinh các vùng miền.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết hiện nay vẫn còn hơn 20 cơ sở đào tạo thuộc ngành mỹ thuật và sức khỏe.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, các sinh viên vẫn chưa ra được trường.
Do không thể hoàn thành các bài đánh giá kết quả cuối cùng.
Ở nhiều địa phương có dịch, trẻ mầm non không được đến trường, cũng không có thể học trực tuyến.
Trong khi đó, nhiều phụ huynh không có kỹ năng, kiến thức chăm sóc trẻ.
Thời gian trẻ ở nhà dài dẫn đến áp lực, căng thẳng, dễ gây ra mất an toàn cho trẻ.
Nhiều phụ huynh phải sắp xếp công việc chăm sóc con ở gia đình.
Ảnh hưởng tới thu nhập và phát triển kinh tế.
Việc hướng dẫn trực tuyến cho cha mẹ trẻ hiện nay hạn chế về nội dung, phương pháp, trang thiết bị.
Chất liệu thực tiễn, trực quan sinh động, chưa đảm bảo tương tác tích cực với trẻ mầm non.
Ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh, đã hơn một tháng kể từ ngày thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách.
Cho phép người dân trở lại hoạt động bình thường.
Thế nhưng cả thành phố chỉ mới có hai trường học tại xã đảo Thạnh An, Cần Giờ.
Được đón học sinh đi học trực tiếp.
Không có người giữ con, rất nhiều phụ huynh phải tìm đến các nhóm trẻ mở chui.
Để có thể đi làm trở lại.
Nhiều giáo viên cho biết rất sợ và lo lắng do tình hình dịch bệnh rất căng thẳng.
Có thể sẽ bị đình chỉ hoạt động, mang nhiều tác hại xấu cho trường sau này.
Chị Ân có hai con nhỏ.
Suốt mấy tháng qua, hai vợ chồng do dịch bệnh nên đã phải nghỉ làm ở nhà để trông hai bé.
Khi hết dịch, vợ chồng chị phải bắt đầu công việc lại vì các khoản kinh tế của gia đình.
Đều đã cạn kiệt và phải vay mượn từ nhiều người.
Không có ai giữ con, gia đình chị đành phải liên hệ cho các cô giáo tại trường nhưng đều quá tải.
Theo báo cáo của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Một bộ phận không nhỏ giáo viên ngoài công lập không có lương khi phải nghỉ dạy.
Trong thời gian trẻ em ở nhà.
Không đến trường để phòng dịch, dẫn đến tình trạng không ít người bỏ việc.
Thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo cho thấy.
Cả nước hiện có 155.080 cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên đảm nhiệm việc nuôi dưỡng.
Chăm sóc giáo dục cho hơn 1,24 triệu trẻ trong các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Thiếu nhân lực là khó khăn lớn của các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Trong đảm bảo an toàn cho trẻ và chất lượng giáo dục khi huy động trẻ đến trường.
Sau thời gian nghỉ tránh dịch.
Về giải pháp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã đề xuất tiếp tục tham mưu các cấp có thẩm quyền.
Ban hành các chính sách đặc thù để đảm bảo chế độ, chính sách cho cán bộ quản lý.
Giáo viên, nhân viên, người lao động trong các cơ sở giáo dục mầm non.
Hỗ trợ giáo viên hợp đồng để ổn định cuộc sống và động viên tinh thần giáo viên quay trở lại trường.
Tiếp tục nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục trẻ em và gắn bó lâu dài với giáo dục mầm non.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị xem xét miễn đóng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đối với toàn bộ giáo viên, giảng viên, nhân viên.
Cán bộ quản lý tại các cơ sở giáo dục mầm non tham gia đóng từ năm 2020 đến nay.
Đồng thời đề nghị xem xét miễn giảm các loại phí, lệ phí, giãn thời gian nộp thuế.
Kéo dài thời gian quyết toán thuế từ năm 2020 đối với các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Với những khó khăn đã nêu trên, có thể thấy rất nhiều hạn chế.
Trong việc giáo dục trẻ mầm non hiện nay ở các thành phố lớn và các khó khăn nhiều hơn ở các vùng xa hẻo lánh.
Nếu tình trạng dịch bệnh tiếp tục kéo dài và không có biện pháp xử lý triệt để.
Sẽ dẫn đến những hệ lụy lớn tới sự phát triển của những hạt giống tương lai sau này.
Khó khăn trong học trực tuyến, giải pháp với cấp bậc mầm non.
Đối với các cấp bậc có thể học trực tuyến, hiện nay Bộ Giáo dục và Đào tạo đang chỉ đạo trực tiếp.
Các địa phương gấp rút thống kê số lượng học sinh chưa có thiết bị học tập.
Để có kế hoạch cụ thể đáp ứng kịp thời.
Đến nay, Bộ đã nhận được đề xuất hỗ trợ máy tính của 56 trên 63 tỉnh, thành phố.
Theo đó, số học sinh có hoàn cảnh khó khăn cần được hỗ trợ là hơn 2,1 triệu.
Tính riêng tại các tỉnh, thành phố đang triển khai dạy học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Số học sinh cần được hỗ trợ là hơn 1,8 triệu, bao gồm hơn 298.000 em thuộc hộ nghèo, hơn
276 em thuộc hộ cận nghèo.
Em có cha mẹ tử vong vì COVID-19 và hơn 1,24 triệu em thuộc các đối tượng khó khăn khác.
Số lượng máy tính đã huy động mới chỉ đáp ứng 46,1 tổng số nhu cầu hỗ trợ của học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Việc mua sắm máy tính từ nguồn huy động ở địa phương gặp khó khăn vì công tác tổ chức đấu thầu.
Mất nhiều thời gian, nguồn hàng hạn chế do dịch Covid-19 ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng.
Linh kiện điện tử và nhu cầu số lượng lớn máy tính cùng một thời điểm.
Nên năng lực sản xuất không thể đáp ứng ngay cùng một lúc.
Tiến độ bị chậm lại. Một hạn chế nữa là chất lượng học tập ở các khu vực khó khăn.
Ở vùng sâu vùng xa còn thấp, tình trạng học sinh học không chuyên cần, bỏ học.
Và đang có nguy cơ bỏ học, tái mù chữ vẫn còn ở một số địa phương.
Đặc biệt với cấp bậc mầm non, việc học trực tuyến không triển khai vì lứa tuổi này.
Chưa hoàn thiện sự tập trung tiếp thu theo hình thức online.
Thay vào đó, cần duy trì kết nối giữa nhà trường và phụ huynh qua các kênh liên lạc phù hợp.
Để chia sẻ tư vấn về việc nuôi dưỡng, chăm sóc cho trẻ tại nhà.
Đối với trẻ em mẫu giáo 5 tuổi, lựa chọn những nội dung cốt lõi cần thiết.
Hướng dẫn phụ huynh tổ chức giáo dục trẻ em ở nhà phù hợp với điều kiện của gia đình.
Nhằm chuẩn bị cho trẻ em sẵn sàng vào nhập học lớp 1.
Khi trẻ em đến trường trở lại, các cơ sở giáo dục mầm non lựa chọn nội dung giáo dục cần thiết.
Phù hợp với thời gian còn lại của năm học, hướng dẫn giáo viên chủ động điều chỉnh kế hoạch.
Giáo dục phù hợp với khả năng của trẻ em trong lớp, giúp trẻ đạt được mục tiêu.
Kết quả mong đợi cuối độ theo chương trình giáo dục mầm non.
Đảm bảo trẻ em mẫu giáo 5 tuổi hoàn thành chương trình giáo dục mầm non khi kết thúc năm học.